Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa thống nhất với Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Về việc điều tiết các hồ chứa nước thủy điện để bổ sung dòng chảy cho hạ lưu.
Phục vụ lấy nước gieo cấy lúa vụ đông xuân năm 2018-2019 khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Sẽ có 3 đợt lấy nước gieo cấy vụ đông xuân 2018-2019, tổng cộng 16 ngày như sau.
Đợt 1 từ 0 giờ ngày 21 tháng 1 đến 24 h ngày 24 tháng 1 năm 20hai mươi.
Đợt 2 từ h ngày 31 tháng 1 đến 24 h ngày 3 tháng 2 năm 2019.
Đợt 3 từ 0 giờ ngày 15 tháng 2 đến 24 h ngày 22 tháng 2 năm 2019.
Trong thời gian trên, mực nước sông Hồng tại trạm Thủy Văn Hà Nội được duy trì ở mức dương 2,20 m trở lên.
Lịch lấy nước có thể được điều chỉnh tùy thuộc tình hình thực tế.
Bảo đảm đủ nước phục vụ gieo cấy và tiết kiệm lượng nước xả từ các hồ.
Để công tác lấy nước đạt hiệu quả cao, đề nghị các địa phương khẩn trương xây dựng kế hoạch lấy nước.
Chủ động chữ nước vào các khu trũng và hệ thống kinh mương.
Thực hiện nạo vét các cửa lấy nước và hệ thống kênh, tập trung đưa nước lên ruộng.
Tăng cường công tác tuyên truyền đến tận người dân để nâng cao nhận thức sử dụng nước tiết kiệm.
Tuyệt đối không để phát sinh yêu cầu xả nước từ các hồ chứa thủy điện ngoài ba đợt lấy nước.
Ngoài thời gian ba đợt lấy nước trên, cần tranh thủ các kỳ triều cường và các nguồn nước sẵn có khác để cấp nước khi điều kiện cho phép.